Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 21 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.414 ca.
Tính đến 18 giờ ngày 21 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.414 ca.
Trong đó, số ca điều trị khỏi hiện là 1.269 ca, số ca còn đang điều trị là 110 ca, số ca tử vong là 35 ca. Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 17.616 người.